Ngày làm việc thứ hai của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu cho ý kiến về một số vấn đề lớn còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đường sắt sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp sáng nay, các đại biểu tập trung thảo luận cũng như chất vấn ngành giao thông về vấn đề tai nạn giao thông đường sắt gia tăng trong thời gian qua.
trong phiên họp sáng nay các đại biểu tập trung thảo luận cũng như chất vấn đề tai nạn giao thông về vấn đề tai nạn giao thông
Luật hay là do cái quản lý nhà nước và luật này có giải quyết dứt điểm được cái vấn đề này không? Trả lời đại biểu Lê Thị Nga về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa thẳng thắn thừa nhận.
Khi mà có nhu cầu mở đường ngang, kể cả đối với đường bộ, Tổng cục Đường bộ hay là Tổng ty Đường sắt thì đều đáp ứng đúng theo các cái quy định mình cho thôi, cũng không khó khăn gì cái này.
Nhưng mà kỳ tình trong thời gian vừa qua thì cái phát triển cái đường ngang dân sinh thì nó rất là tùy tiện.
Chúng ta cũng sẽ phải thể hiện rất rõ về cái trách nhiệm của địa phương.
Và trong cái luật này, chúng tôi nghĩ là nó thiếu cái quản lý một cách đồng bộ, trách nhiệm từ cái cùng với Bộ Giao thông, Tổng ty Đường sắt cũng như các địa phương.
Sau khi nghe các đại biểu chất vấn, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Tổng công ty Đường sắt giải trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Dự án luật đường sắt sửa đổi cần có những bước tiến bộ hơn nữa để giải quyết việc mở đường dân sinh cho người dân.
Nhà nước cũng phải tính toán để có kế hoạch đầu tư mở đường.
Và chỉ những nơi thực sự có nhu cầu mở đường dân sinh thì mới đầu tư.
Nơi nào chính quyền để mở đường dân sinh trái phép phải xử lý nghiêm theo quy định.